Nhà xe nhồi nhét, dừng đỗ đón trả khách lộn xộn dọc đường, chạy quá tốc độ là tình trạng diễn ra phổ biến.
Đặc biệt là trong những dịp nghỉ lễ Tết.
Để bảo đảm cho người dân đi lại an toàn dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi đã tăng cường công tác kiểm tra.
Xử lý nghiêm các trường hợp xe khách vi phạm.
Do tài xế Nguyễn Văn Lượng, 32 tuổi, ở xã Bình Hòa, huyện Bình Sơn, Quảng Ngãi điều khiển.
Đã bị lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt công an tỉnh Quảng Ngãi kiểm tra xử lý phạt lỗi vi phạm.
Chở gia súc, hàng hóa nhồi nhét cùng hành khách.
Thời điểm cận Tết tại Quảng Ngãi, trung bình mỗi ngày có hơn 200 chuyến xe khách đưa người dân phương xa về quê đón Tết.
Bên cạnh đó, hàng nghìn chuyến xe liên tỉnh, hành khách, hàng hóa trên các tuyến quốc lộ 1A và quốc lộ 24A.
Qua địa phận tỉnh Quảng Ngãi tăng đột biến.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, Công an tỉnh Quảng Ngãi triển khai hai chốt cố định kiểm soát giao thông.
Phòng chống tội phạm trên quốc lộ 1A và quốc lộ 24A, bố trí thêm hai tổ tuần tra kiểm soát lưu động trên các tuyến quốc lộ trọng điểm.
Xử lý phương tiện vi phạm vận tải hành khách.
Qua đó lực lượng chức năng đã xử lý trên 120 trường hợp vi phạm vận tải, nhồi nhét hành khách.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trước, trong và sau Tết Đinh Dậu.
Được sự lãnh đạo chỉ đạo của lãnh đạo phòng PC67 Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã họp và quán triệt cho tất cả cán bộ chiến sĩ trạm cảnh sát giao thông năm nay.
Phải ra quân triệt để xử lý nghiêm với tất cả các loại xe khách.
Chở quá số người quy định, chở người trong khoang, chở hàng hóa trong khoang chở khách và nhồi nhét khách.
Những ngày giáp Tết, nhu cầu đi lại của người dân vẫn rất cao, tiềm ẩn tình trạng nhồi nhét khách.
Cùng với việc tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm của lực lượng chức năng.
Người dân cũng nên tự ý thức đảm bảo an toàn cho chính mình.
Bằng cách vào bến xe mua vé, không đi xe dù mất an toàn đi lại dịp cuối năm.